Với chủ đề Đoàn kết, Dân chủ, Đổi mới, Phát triển, chương trình hành động của Đại hội 9 Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nhiệm kỳ 2019-2024 đề ra 5 nhiệm vụ trọng tâm.
Thứ nhất, đó là tuyên truyền, vận động, tập hợp các tầng lớp nhân dân, củng cố, tăng cường, phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Nhiệm vụ chính tiếp theo là vận động nhân dân thi đua lao động sáng tạo, thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, giữ vững quốc phòng an ninh của đất nước.
Một nhiệm vụ quan trọng khác là thực hiện dân chủ, đại diện, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của nhân dân, giám sát và phản biện xã hội, tham gia phòng chống tham nhũng lãng phí, tham gia xây dựng Đảng, chính quyền trong sạch vững mạnh.
Bên cạnh đó, tăng cường đoàn kết quốc tế, mở rộng hoạt động đối ngoại nhân dân, tăng cường củng cố tổ chức, đổi mới nội dung, phương thức, nâng cao hiệu quả hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong giai đoạn mới.
Trong diễn văn khai mạc đại hội, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn khẳng định, Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9 có ý nghĩa rất quan trọng, có nhiệm vụ đánh giá tình hình khối đại đoàn kết toàn dân tộc và các tầng lớp nhân dân, việc thực hiện 5 chương trình hành động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 8, nhiệm kỳ 2014-2019 và đề ra chương trình hành động nhiệm kỳ 2019-2024, đáp ứng yêu cầu đổi mới, xây dựng và phát triển đất nước nhanh, bền vững, hội nhập quốc tế.
Sâu rộng, đáp ứng tâm tư nguyện vọng chính đáng của các tầng lớp nhân dân. Đại hội sẽ thông qua điều lệ Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sửa đổi bổ sung, hiệp thương cử ra Ủy ban Trung ương, Đoàn Chủ tịch, Ban Thường trực nhiệm kỳ.

Việc 88 công dân Lào đang sinh sống tại ba xã thuộc huyện Mộc Châu và các công dân ở địa bàn khác được cho nhập quốc tịch Việt Nam sẽ góp phần bảo đảm an ninh chính trị, trật tự xã hội tại các khu vực biên giới, vùng sâu, vùng xa.
Sau khi nhập quốc tịch Việt Nam, các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương sẽ hướng dẫn và giúp các công dân Lào làm các thủ tục hành chính, các giấy tờ tùy thân, giải quyết các chế độ chính sách nhằm bảo đảm quyền công dân để bà con ổn định cuộc sống.
Từ nay đến ngày 15 tháng 10.
Sẽ có thêm 200 công dân nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đang sinh sống tại đây sẽ được nhập quốc tịch Việt Nam theo quyết định của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đang dự thảo nghị định sửa đổi, bổ sung Nghị định số 116 năm 2013 của Chính phủ, quy định chi tiết thi hành một số điều của luật phòng chống rửa tiền.
Nghị định 116 đã quy định chi tiết thi hành một số điều của Luật phòng chống rửa tiền về các biện pháp phòng chống rửa tiền.
Thu thập, xử lý và chuyển giao thông tin về phòng chống rửa tiền, trách nhiệm của các cơ quan nhà nước trong phòng chống rửa tiền và hợp tác quốc tế trong phòng chống rửa tiền.
Dự thảo nghị định bổ sung khoản 5 điều 6, căn cứ kết quả đánh giá rủi ro rửa tiền và tài trợ khủng bố tại đối tượng báo cáo.
Đối tượng báo cáo được áp dụng các biện pháp đơn giản hóa trong việc nhận biết khách hàng đối với những khách hàng được xác định có mức rủi ro rửa tiền hoặc tài trợ khủng bố thấp.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đang dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ về tổ chức và hoạt động của Quỹ Bảo vệ Môi trường Việt Nam, thay thế quyết định số 78 năm 2014 của Thủ tướng Chính phủ.
Quỹ bảo vệ môi trường Việt Nam có chức năng cho vay vốn với lãi suất ưu đãi, tài trợ, hỗ trợ lãi suất vay vốn cho hoạt động bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Theo dự thảo, đối với vị trí và chức năng của quỹ, bổ sung chức năng hỗ trợ tài chính cho các hoạt động phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Thích ứng với biến đổi khí hậu.
Về nguồn vốn của quỹ, gồm vốn điều lệ và vốn bổ sung hàng năm, dự thảo nêu rõ nâng mức vốn điều lệ của quỹ từ 1.000 tỷ đồng lên 3.000 tỷ đồng đến năm 2022, được cấp đủ 3.000 tỷ đồng.
Vốn điều lệ của quỹ được bổ sung từ nguồn ngân sách nhà nước và từ quỹ đầu tư phát triển của quỹ.
Trường hợp tăng vốn điều lệ vượt mức 3.000 tỷ đồng, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường trình Thủ tướng Chính phủ quyết định sau khi thống nhất với Bộ Tài chính.
Để giải quyết những bất cập trong giao dịch bất động sản, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa giao Sở Xây dựng thực hiện công khai trên cổng thông tin điện tử của sở các thông tin về nhà ở đủ điều kiện được mua bán để người dân và doanh nghiệp nắm rõ.
Cổng thông tin điện tử Sở Xây dựng Tp Hcm sẽ đăng công khai các thông tin về nhà ở đủ điều kiện được mua bán, cho thuê, được huy động vốn theo quy định của pháp luật.
Thông tin rõ về số lượng và danh sách các căn hộ đủ điều kiện để bán trong tổng số.
Căn hộ của dự án đầu tư xây dựng nhà ở. Thành phố cũng yêu cầu Sở Xây dựng phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường thường xuyên kiểm tra việc chấp hành pháp luật của chủ đầu tư tại các dự án trên địa bàn thành phố, kịp thời phát hiện vi phạm chủ đầu tư.
Đặc biệt là tình trạng vừa thế chấp dự án cho ngân hàng, vừa chuyển nhượng cho người dân khi chưa có văn bản đồng ý của bên góp vốn, bên mua, bên mua nhà ở và bên nhận thế chấp.
Tiếp theo chương trình, thâm nhập con đường gỗ lậu ở Yapa, tỉnh Gia Lai.
Thúc đẩy kỹ năng nghề cho người vừa học vừa làm.
Thưa quý vị và các bạn, sau nhiều ngày thâm nhập, phóng viên truyền hình nhân dân đã tiếp cận với con đường gỗ lậu giáp danh huyện Yapa, Krông Chro, tỉnh Gia Lai.
Nơi đây luôn tấp nập những chiếc xe máy ô tô độ chế, chở gỗ cả ngày lẫn đêm.
Lâm tặc vào rừng đi như làm rẫy, lâm sản vẫn ùn ùn đưa ra khỏi rừng trước sự im lặng khó hiểu của các cơ quan chức năng sở tại.
Con đường xuyên qua cánh rừng thuộc lâm phần của Ban Quản lý rừng phòng hộ Chư Mố, huyện Iapa, tỉnh Gia Lai.
Dù lởm chởm đá và dốc dựng đứng, nhưng từ lâu đã trở thành con đường gỗ lậu.
Sau hơn 2 giờ đánh vật với chiếc xe máy độ, nhóm phóng viên truyền hình nhân dân đã tiếp cận công trường khai thác gỗ nằm sâu trong rừng.
Những vật dụng, bếp nấu tạm bợ rải rác dọc đường đi, chứng tỏ đã có rất nhiều người ở trong thời gian dài.
Tại đây, tiếng xe độ, tiếng máy cưa vang rền, những cây gỗ loại tốt như căm xe, cà chít, đường kính từ 10 cm đều bị đốn hạ không thương xót.
Cùng với việc khai thác gỗ trái phép, nơi đây cũng là con đường gỗ lậu mà các đối tượng lâm tặc dùng xe máy, ô tô độ chế để vận chuyển gỗ ra khỏi rừng.
Những chiếc xe máy độ chế với nhiệm vụ chở gỗ khai thác ra bãi tập kết, từ đó lâm tặc sẽ đưa về các cơ sở xưởng chế biến gỗ khác nhau.
Qua nhiều ngày theo dõi, trung bình mỗi ngày có hàng chục xe máy độ chế rời rừng, chất đầy gỗ phía sau.
Dù rừng bị tàn phá, gỗ lậu vẫn un ùn hàng ngày ra khỏi rừng, nhưng chủ rừng và lực lượng quản lý rừng chuyên trách vẫn không hề hay biết.
Một số đối tượng là thường lợi dụng vùng sâu vùng xa để vào để khai thác và với hình thức là cũng bằng xe máy.
Công nông về các nơi để tiêu thụ.
Đồng bào dân tộc địa phương trong mùa này là mùa đã hết cái mùa làm rẫy trồng mì đã hết mùa.
Người ta vào được số mà ta cắt một số lống gỗ về để tìm cuộc sống đó.
Thì qua báo cáo thì anh em kiểm lâm cũng đã thường xuyên tuần tra nhưng mà chưa phát hiện hay là cái đó cũng chưa nắm nắm được tình hình.
Nếu mà có thì triển khai anh em để kiểm tra.
Nhóm phóng viên chúng tôi càng thấy sự việc bất thường khi hầu hết xe máy, xe độ chế đều đi ra con đường ngay xã Ia Cơ Đăm.
Nơi đó cũng có trạm cửa rừng của Ban Quản lý rừng phòng hộ Chư Mố và vận chuyển về các xưởng dọc theo tuyến đường liên xã.
Nhưng không hề bị phát hiện.
Làm cách nào để những xe chở gỗ cồng kềnh như thế qua mặt được cơ quan chức năng?
Sau nhiều ngày bám theo cung đường gỗ lậu trên, phóng viên truyền hình nhân dân đã dần xác định được đường đi.
Và đích đến của gỗ lậu.
Sự bức xúc của người dân khi chứng kiến cảnh gỗ lậu nườm nượp được đưa ra rừng và khiến cho dư luận đặt ra nhiều câu hỏi.
Về trách nhiệm của các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương huyện Yapa, tỉnh Gia Lai.
0 giờ ngày 11 tháng 9, con đường liên xã trên địa bàn xã Ia Cờ Đăm, huyện Iapa chìm trong bóng tối.
Lúc này, chiếc xe máy độ chế đang từ bìa rừng băng qua trạm cửa rừng Yakadam.
Chiếc xe chở gỗ y ạch hướng về một trong những xưởng gỗ trên địa bàn xã này.
Trên xe là hai thanh niên kéo phía sau thùng xe độ chế để chở gỗ.
Phát hiện có người theo dõi, hai thanh niên điều khiển chiếc xe hoảng hốt bỏ chạy, vứt cả gỗ lẫn xe lại bên lề đường.
Chiếc xe máy độ chế kéo theo thùng chở hàng trăm khúc gỗ lớn nhỏ, khối lượng trên 1 mét khối với các loại gỗ nhóm 1, nhóm 2.
Xác định được chiếc xe gỗ sẽ về xưởng, chúng tôi bí mật thâm nhập vào xưởng gỗ của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Lâm Anh Gia Lai tại làng Pờ Le 2, xã Ia Cờ Đăm.
Chỉ một lát sau, chiếc xe vận chuyển gỗ bỏ lại bên đường lúc trước đã được các đối tượng này đưa vào xưởng.
Điều kỳ lạ là những người vận chuyển gỗ trái phép này không hề sợ giáp mặt lực lượng chức năng mà lại sợ gặp nhà báo.
Toàn bộ số gỗ lậu sau khi tập kết tại xưởng sẽ được.
Sơ chế và hợp thức hóa bằng những bộ hồ sơ hoàn toàn hợp pháp khi đưa đi tiêu thụ.
Và khi gỗ lậu đã lọt vào xưởng, lực lượng chức năng có kiểm tra thì cũng chỉ là chiếu lệ.
Cùng với đó, việc quản lý bảo vệ rừng có dấu hiệu buông lỏng khiến việc xử lý gặp nhiều khó khăn.
Điều đó lý giải vì sao những xưởng gỗ này vẫn ngang nhiên hoạt động cả ngày lẫn đêm.
Quy định hiện nay là muốn kiểm tra phải có kế hoạch là kiểm tra và có dấu hiệu vi phạm phạm pháp quả tang mới kiểm tra.
tôi quyết định hiện tại là muốn kiểm tra và có kế hoạch kiểm tra và có dấu hiệu vi phạm phòng pháp hỏa tan mới kiểm tra
Việc xe máy, xe công nông độ chế hoạt động rầm rộ nhưng các cơ quan chức năng và chính quyền sở tại không thấy, không biết là sự việc lạ lùng.
Có lẽ vì thế mà những cánh rừng nơi đại ngàn Yapa cũng như vùng giáp danh với địa phương này đang dần trơ trụi đi.
Máu rừng vẫn chảy trong sự thờ ơ, thiếu trách nhiệm của những người làm công tác quản lý, bảo vệ rừng ở nơi đây.
Xin được chuyển sang những nội dung khác.
Sáng nay, Diễn đàn Cải cách và Phát triển Việt Nam 2019 với chủ đề Việt Nam khát vọng thịnh vượng, ưu tiên và hành động đã diễn ra tại Hà Nội.
Đây là lần thứ hai diễn đàn thường niên về cải cách phát triển Việt Nam được tổ chức.
Nội dung của diễn đàn năm nay mang tính bao trùm hơn, bao gồm các vấn đề về cải cách và phát triển với sự tham gia rộng rãi của các nhà hoạch định chính sách, các đối tác phát triển và các chuyên gia trong và ngoài nước.

Phát biểu tại diễn đàn, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng cho biết, ba trọng tâm chính mà diễn đàn đề cập đó là hướng tới thể chế kinh tế thị trường hiện đại hội nhập, đổi mới sáng tạo để vượt qua bẫy thu nhập trung bình và ưu tiên hành động vì một Việt Nam thịnh vượng.
Theo đánh giá của các chuyên gia, cải cách thể chế tiếp tục là vấn đề Việt Nam cần ưu tiên cũng như các hành động thật cụ thể để thực hiện các mục tiêu chiến lược.
Những ý kiến trao đổi thảo luận tại diễn đàn sẽ đóng góp thiết thực cho việc xây dựng chiến lược 10 năm 2021-2030 và kế hoạch 5 năm 2021-2025 của Việt Nam, cũng như cho việc xác định phương hướng, giải pháp phát triển nhiều nền kinh tế đang phát triển khác trên con đường hiện thực hóa khát vọng thịnh vượng.
Phiên toàn thể của diễn đàn sẽ diễn ra vào buổi chiều với chủ đề Hành động vì một Việt Nam thịnh vượng với sự hiện diện của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết, Sở đang khẩn trương tổng hợp các ý kiến đóng góp để hoàn thiện dự thảo quy chế quản lý hoạt động kinh doanh vận tải hành khách bằng xe taxi, trình Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét, dự kiến sẽ ban hành trong năm 2019.
Dự thảo quy chế lần này ngoài quy định phân thành hai vùng hoạt động để điều tiết nhằm bảo đảm không quá nhiều xe taxi tập trung tại khu vực trung tâm, gây khó khăn cho công tác tổ chức giao thông.
Hà Nội cũng quy định 5 màu sơn chung.
Theo đó, từ năm.
Năm 2019 đến năm 2025, xe taxi thay mới, tăng thêm sẽ áp dụng màu sơn chung.
Từ năm 2026, thống nhất áp dụng màu sơn chung đối với xe taxi hoạt động trên địa bàn thành phố.
Các doanh nghiệp taxi được lựa chọn các màu đã quy định và đăng ký thương hiệu riêng của mình.
Từ ngày 18 tháng 9, Cục Quản lý Đường bộ 4 thuộc Tổng cục Đường bộ Việt Nam bắt đầu tiến hành thi công sửa chữa các khe có giãn trên tuyến cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Quá trình sửa chữa sẽ kéo dài đến hết ngày 2 tháng 12.
Việc sửa chữa các khe co giãn nằm trong kế hoạch sửa chữa các công trình trên tuyến đường bộ cao tốc Tp Hcm Trung Lương năm 2000.
Để đảm bảo an toàn giao thông trong quá trình thi công, đơn vị sửa chữa đề nghị các phương tiện lưu thông trên tuyến đường bộ cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Cần chú ý các thông tin được thông báo trên các bảng điện tử trên tuyến cao tốc.
Tại các vị trí đang thi công phải chấp hành chỉ dẫn hiệu lệnh các.
Giao thông và tuân thủ theo sự điều khiển giao thông của các đơn vị chức năng.
Tuyến cao tốc Tp Hcm Trung Lương đã ngừng thu phí từ ngày 1 tháng 1 và từ đó đến nay, giao thông trên tuyến rơi vào tình trạng lộn xộn, không kiểm soát.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo một số địa phương khẩn trương bàn giao mặt bằng cho nhà đầu tư, đẩy nhanh tiến độ thi công dự án chống ngập 10.000 tỷ đồng.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân huyện Bình Chánh vận động, thuyết phục các hộ dân trước đây đã.
Thống nhất chủ trương di dời, hiến đất, bàn giao mặt bằng cho nhà nước mở đường giao thông, không khiếu kiện đối với phần đất đã hiến cho nhà nước.
Tạo điều kiện thuận lợi để nhà đầu tư tiếp tục triển khai công trình theo đúng tiến độ.
Bên cạnh đó, Sở Xây dựng phối hợp với các đơn vị liên quan xem xét đề xuất của Ủy ban Nhân dân huyện Nhà Bè xác định nhu cầu chuyển nhượng quỹ nền tái định cư.
Phương án bố trí tái định cư của dự án. Nếu có khó khăn vướng mắc vượt thẩm quyền, báo cáo đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố giải quyết.
Ủy ban Nhân dân huyện Nhà Bè phối hợp công ty trách nhiệm hữu hạn Trung Nam BT 1547 rà soát, bảo đảm đủ kinh phí bồi thường, hỗ trợ, tái định cư trong thời gian thực hiện thủ tục gia hạn tái cấp vốn cho dự án.
Thành phố khẳng định dự án giải quyết ngập do triều cường khu vực thành phố Hồ Chí Minh có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu giai đoạn 1 là công trình trọng điểm của thành phố, mục tiêu phải hoàn thành trước tháng 6 năm
Trước những thiệt hại do mưa lũ gây ra tại tỉnh Quảng Bình, chính phủ quyết định xuất cấp 1.000 tấn gạo để hỗ trợ cho người dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình phối hợp với Cục Dự trữ Quốc gia khu vực Bình Trị Thiên đã hoàn thành việc phân bổ 1.000 tấn gạo để hỗ trợ cho người dân các vùng bị thiệt hại.
Để kịp thời cấp phát gạo cho nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì phối hợp với Cục Dự trữ Quốc gia khu vực Bình Trị Thiên.
Ủy ban nhân dân các huyện thị xã tổ chức giao nhận và hướng dẫn các địa phương cấp phát khẩn trương, đúng đối tượng và phù hợp với tình hình khó khăn thực tế trên địa bàn.
Theo đó, huyện Lệ Thủy được cấp 150 tấn, huyện Quảng Ninh 50 tấn, huyện Bố Trạch 150 tấn, huyện Quảng Trạch 150 tấn, huyện Tuyên Hóa 30 tấn, huyện Minh Hóa 300 tấn và thị xã Ba Đồn 170 tấn.
Đặc biệt ưu tiên cho các xã vùng biên, vùng bị nước lũ chia cắt cô lập, bình quân mỗi khẩu 15 kg gạo một tháng và trong vòng 3 tháng, trong đó ưu tiên nhất cho các hộ gia đình có nguy cơ thiếu đói.
Đến ngày 20 tháng 9, các địa phương trong tỉnh Quảng Bình đã cấp phát xong số gạo hỗ trợ của chính phủ đến tay người dân bị thiệt hại do thiên tai.
Thưa quý vị và các bạn, trong bối cảnh chuyển đổi cơ cấu kinh tế, đặt ra thách thức nâng cao năng suất đối với lực lượng lao động của nước ta.
Điều này tác động không nhỏ lên công tác đào tạo, nâng cao kỹ năng nghề cho người lao động, không chỉ đối với đối tượng ngay sau khi tốt nghiệp phổ thông mà với cả ngay những lực lượng đang làm việc trong các nhà máy xí nghiệp hiện nay.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân tại tỉnh Thừa Thiên Huế. Anh Hồ Văn Danh, người dân tộc Tà Ôi, huyện A Lưới, năm nay đã 27 tuổi. Sau khi tốt nghiệp phổ thông, anh đi làm, nhưng sau một thời gian dài liên tục bị.
Cao đẳng nghề Thừa Thiên Huế để học nghề. Trước đây tôi có đi làm nhưng mà do không có bằng nghề nên cũng rất khó trong việc xin việc làm, về lương thì hàng thấp. Đây không chỉ là câu chuyện của riêng anh Hồ Văn Danh, mà là câu chuyện của rất nhiều lao động phổ thông hiện tại, hoặc ngay cả với những người làm việc tại các nhà máy, công xưởng, với một khâu công việc trong cả một hệ thống dây chuyền.
Không chỉ là đối với cái quá trình phát triển lâu dài của cái nguồn nhân lực trong tương lai, mà chúng ta phải đào tạo kể cả cái lao động hiện trạng đang nằm trong các doanh nghiệp và cơ sở sản xuất của chúng ta.
Hai cái đối tượng chúng ta phải quan tâm đó là lao động phổ thông và lao động tay nghề thấp, lao động chưa qua đào tạo.
Ghi nhận tại Thừa Thiên Huế trong thời gian gần đây, sự phối hợp của các doanh nghiệp với các trường nghề trong việc đào tạo đặt hàng, thậm chí phối hợp với nhà trường để mở các lớp học nâng cao kỹ năng, có bằng nghề để tuyển chọn cho công nhân lên vị trí cao hơn trong công ty.
Nhiều doanh nghiệp thuộc khu công nghiệp Phú Bài, Huế cũng đã có những bước hợp tác sâu với nhà trường trong vấn đề này. Đội mũ hồng
Ty cũng đào tạo cũng tốt, trải qua họ cũng nâng tay nghề của mình, cũng tạo điều kiện để mình nâng tay nghề của mình, cũng tạo điều kiện để mình học hỏi thêm thêm mọi thứ.
Hiện nay thì công ty chúng tôi có hai hình thức hợp tác với trường.
Thứ nhất là hợp tác để đào tạo công nhân có tay nghề sơ cấp về làm việc tại công ty.
Cái hình thức thứ hai là hợp tác để đào tạo trung cấp nghề liên thông lên cao đẳng cho đội ngũ cán bộ và công nhân làm việc lâu năm ở công ty.
Việc phối hợp với các trường nghề.
Từ việc đặt hàng đào tạo đến mở lớp đào tạo cho người đang đi làm đã đem lại kết quả rõ rệt, đã được cả doanh nghiệp và nhà trường ghi nhận.
Trong những năm sau này thì nhờ cái quá trình phối hợp chặt chẽ.
Cho nên cái chương trình phương pháp của trường là phù hợp với là cái yêu cầu doanh nghiệp.
Rồi học sinh được thực tập thực sự ở doanh nghiệp, thực sự làm ra sản phẩm.
Do đó khi các em tốt nghiệp thì.
Chất lượng rất tốt và hầu như đáp ứng được yêu cầu của doanh nghiệp.
Tuy nhiên, hiện tại, công tác phối hợp giữa nhà trường và doanh nghiệp trong đào tạo liên thông từ trung cấp lên cao đẳng.
Vẫn còn gặp nhiều khó khăn trong việc bố trí sắp xếp thời gian, nhân lực, cơ sở vật chất.
Điều này sẽ dần được tháo gỡ trong thời gian tới.
Với những cơ chế hấp dẫn hơn đối với các doanh nghiệp khi đầu tư hợp tác với các trường nghề.
Thưa quý vị và các bạn.
Năm 2018, kim ngạch xuất nhập khẩu giữa hai nước Việt Nam và Thái Lan đạt 17,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 13,4% so với năm 2017.
Trong đó, kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam đạt gần 5,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 14,9.
7 tháng đầu năm 2019, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu giữa hai nước đạt 10,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 6,6% so với cùng kỳ năm 2018.
Đây là con số đáng ghi nhận khi chính phủ Việt Nam đã tạo điều kiện cho các doanh nghiệp thúc đẩy xuất khẩu trực tiếp.
Vào các hệ thống phân phối tại các nước, trong đó có Thái Lan.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tuần hàng Việt Nam tại Thái Lan lần thứ tư.
Để hàng hóa Việt Nam có thể tiếp cận và xuất khẩu vào hệ thống phân phối của tập đoàn Center Group.
Trong thời gian qua, Center Group Việt Nam đã phối hợp với Bộ Công Thương triển khai nghiên cứu thị trường.
Lựa chọn những doanh nghiệp có mặt hàng phù hợp với thị trường Thái Lan, tổ chức các khóa tập huấn thiết thực.
Nhằm nâng cao năng lực, chất lượng hàng hóa của doanh nghiệp và hỗ trợ phát triển sản phẩm riêng cho thị trường Thái Lan.
Sản phẩm Việt Nam là có rất là nhiều cái sản phẩm nó đứng đầu thế giới.
Ví dụ anh nói là tôi nói là cái vấn đề mà tiêu Việt Nam là tiêu nó rất là ngon, với vài cái tiêu bên Phú Quốc, nó tiêu đỏ đó, nó đứng đầu luôn, rất là ngon.
Từ đó là tự nhiên là tập đoàn Central là phải cố gắng hỗ trợ mấy cái sản phẩm mà Việt Nam có khả năng mà để xuất ra.

Có rất là nhiều cái sản phẩm là đặc biệt. Chúng tôi là kêu bằng cái tiếng Anh là kêu bằng iconic product from Vietnam, là cái.
Cái sản phẩm đó là từ là nguyên liệu nó nằm ở bên Việt Nam, nằm trong đất mình, giúp nông dân mình đẩy ra cái sản phẩm cho nó rất là ngon.
Rồi tự nhiên là tập đoàn Central có hỗ trợ là tại sản phẩm nó quá ngon rồi.
Tham gia tuần hàng năm nay, các doanh nghiệp Việt Nam đã mang tới các sản phẩm đặc biệt của mình ở năm ngành hàng chính.
Phở, mì, trà và cà phê, đồ ăn nhẹ, trái cây tươi và gia vị, phở truyền thống Việt Nam.
Nhu cầu của ở tại thị trường Thái Lan á, thì mỗi nước có một cái gu để mà uống cà phê khác nhau.
Khi mà mình muốn xâm nhập vào thị trường Thái Lan thì riêng cái Lion Coffee thì đã đăng ký nhãn hiệu hết ở trên Việt Nam rồi.
Và sắp tới là sẽ là đăng ký nhãn hiệu ở Thái Lan.
Và khi mà tiếp nhận cận được với cái thị trường Thái Lan.
Là đương nhiên mình sẽ phải thay đổi một số cái.
Thông tin này kia cho nó phù hợp để với cái thị trường của người Thái.
Hiện nay, rất nhiều sản phẩm của Việt Nam có chất lượng cao đã có mặt ở các chuỗi siêu thị tại nhiều nước trên thế giới.
Trong đó có Thái Lan.
Với lợi thế khoảng cách địa lý rất gần cũng như văn hóa tiêu dùng tương đồng.
Các sản phẩm Việt Nam sẽ có mặt nhiều hơn nữa trên kệ hàng của các hệ thống siêu thị của tập đoàn Centre Group.
Chiều qua ngày 18 tháng 9, Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ 5 đối tượng trong băng nhóm chuyên đòi nợ thuê.
Và bốn đối tượng có liên quan để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Nhóm đối tượng này đã lên kế hoạch bắt giữ người, đánh đập, đòi số tiền 1 tỷ đồng theo thỏa thuận với chủ nợ.
Băng nhóm đòi nợ thuê do đối tượng Phạm Văn Lộc, sinh năm 1988 cầm đầu.
Theo thỏa thuận, Lộc sẽ đòi nợ một người tên Dũng số tiền 1 tỷ đồng đã vay của đối tượng Nguyễn Bá Huy, sinh năm 1988.
Tiền công được trả là 30% số tiền đòi được, tức 300 triệu đồng.
Trong hai ngày 13 tháng 9 và 14 tháng 9, băng nhóm này lần lượt bắt giữ ba người có quan hệ bạn bè với Dũng.
Đưa về khách sạn tại quận 7, sau đó liên tục đánh đập, tra hỏi, yêu cầu chỉ ra nơi Dũng đang trốn.
Đến 20 h 30 tối ngày 14 tháng 9, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an quận 7 kết hợp cùng Công an huyện Nhà Bè.
Đã giải cứu được ba người đang bị nhóm của Lộc bắt giữ trái pháp luật.
Ngoài ra công an còn thu giữ nhiều mã tấu, công cụ hỗ trợ từ nhóm đối tượng trên.
Hiện cơ quan công an đang điều tra mở rộng vụ việc.
Ngày 18 tháng 9 tại Lâm Đồng, Học viện Lục quân tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2019.
Tham dự có Thượng tướng Trần Đơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Cùng đông đảo cán bộ, giảng viên, học viên trong nước và quốc tế.
Năm học 2019-2020, Học viện Lục quân tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện công tác giáo dục đào tạo theo tinh.
Nghị quyết 29 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 11 tập trung vào ba nội dung đột phá.
Gồm chất lượng giảng dạy tốt nhất, quản lý rèn luyện học tập nghiêm nhất.
Kết quả đào tạo nghiên cứu khoa học cao nhất, xây dựng mô hình nhà trường thông minh tiếp cận.
Của cách mạng khoa học công nghệ lần thứ tư.
Tại lễ khai giảng, Thượng tướng Trần Đơn lưu ý, trong năm học mới.
Toàn học viện luôn kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Quán triệt sâu sắc các nghị quyết của Đảng, chỉ thị của Bộ Quốc phòng về giáo dục đào tạo.
Không ngừng đổi mới nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo, nghiên cứu khoa học.
Xây dựng đội ngũ nhà giáo và cán bộ quản lý có bản lĩnh chính trị, đạo đức, năng lực tốt.
Thực hiện tốt công tác dân vận, tham gia hiệu quả chương trình quân đội chung sức xây dựng nông thôn mới tại địa phương. Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã.